Ngày 25 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã công bố quyết định xử phạt hành chính 350 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh có chi nhánh tại thành phố Đà Lạt.
Do vi phạm các quy định về xử lý các loại chất thải rắn.
Trước đó, qua kiểm tra tại nhà máy xử lý chất thải rắn thành phố Đà Lạt.
Do công ty trách nhiệm hiếu hạn môi trường năng lượng xanh làm chủ đầu tư.
đóng tại xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện đơn vị này có hành vi trôn lấp hàng chục nghìn mét khối chất thải rắn sinh hoạt.
Trái quy định về bảo vệ môi trường.
Ngoài mức phạt hành chính 350 triệu đồng, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu công ty này phải khôi phục lại tình trạng ban đầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh được hưởng chính sách hỗ trợ từ ngân sách.
Có công suất xử lý rác thải rắn 70 m ba một ngày.
Thế nhưng thực tế, lò đốt và băng chuyền của công ty hoạt động yếu, có lúc không hoạt động.
Công ty đã trôn rác thải rắn dưới lòng đất gần 100 tấn.
Đây là điều trái với dự án cũng như cam kết xử lý rác thải rắn của công ty này.